Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển dẫn đầu đoàn công tác của Quốc hội đã làm việc với thành phố Hải Phòng.
Về việc thực hiện nghị quyết số 36 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Tình hình thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của thành phố Hải Phòng về mọi mặt trong thời gian qua.
Phó Chủ tịch Quốc hội cũng lưu ý Hải Phòng cần tiếp tục thực hiện có hiệu quả nghị quyết của Trung ương về phát triển kinh tế biển.
Nghị quyết 45 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Quan tâm đến vấn đề môi trường trong phát triển.
Thành phố cũng cần tập trung củng cố nền tảng thực hiện cơ khí hóa, điện khí hóa, tự động hóa, tiến tới thực hiện số hóa.
Phấn đấu xây dựng thành phố trí tuệ, thành phố đáng sống.
Sáng cùng ngày, đoàn công tác của Quốc hội đã đi thăm khảo sát tại tổ hợp nhà máy VinFast tại huyện Cát Hải.
Cảng cửa ngõ quốc tế Hải Phòng tại Lạch Huyện.